Trước thông tin báo chí của Nhật Bản đưa tin về việc công ty con tại tỉnh Bắc Ninh của công ty Tenma của Nhật Bản.
Đã khai là chi hơn 5 tỷ đồng tiền mặt cho một số quan chức ở Cục Hải quan để trốn thuế.
Bộ trưởng Bộ Tài chính yêu cầu Tổng cục Thuế và Tổng cục Hải quan báo cáo tình hình.
Bên lề hành lang Quốc hội chiều nay, đại diện Bộ Công an và đại biểu Quốc hội cũng đã có ý kiến về vụ việc này.
Bộ Tài chính thì cũng có cái phản ứng rất là nhanh.
Bộ trưởng Bộ Tài chính đã thành lập cái yêu cầu thanh tra của ngành để làm rõ cái này. Thì tôi.
Quan điểm của tôi thì cũng cần phải phản ứng nhanh và thanh tra trả lời rõ cho dư luận xã biết có hay không có cái việc là đưa nhận hối lộ này.
Nếu có thì cũng cần phải xử lý nghiêm, bởi vì nó ảnh hưởng rất xấu đến cái môi trường đầu tư.
Và đặc biệt là cái quan hệ giữa Việt Nam với các nước liên quan đến vấn đề đầu tư.
Nó có thể ảnh hưởng xấu đến cái thu hút đầu tư của chúng ta.
Bây giờ thì mới là các cái cơ quan thanh tra rồi là thuế rồi của tài chính đang kiểm tra rà soát lại những việc đó.
Xem mức độ như thế nào đã thì mới tiến hành theo các cái biện pháp khác.
Thông tin là từ Nhật, thành ra là cái nguồn gốc của cái việc đó thì mình sẽ phải có cái phối hợp quốc tế trong điều tra tội phạm quốc tế là cái tất nhiên rồi.